Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam với ba thanh niên.
Ở huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các thanh niên trên gồm Nguyễn Phước Thiện 22 tuổi, Lâm Thanh Phúc 20 tuổi.
Mai Thanh Tèo 30 tuổi, Trần Văn Nhân 23 tuổi.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 1 tháng 5, Thiện, Nhân, Tèo cùng một số người bạn đến quán karaoke.
Ở huyện Chợ Mới hát. Khi đó tại quán, Võ Văn Phúc, 39 tuổi, ngụ huyện Chợ Mới, cùng một số bạn đang hát.
Tại đây hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến hỗn chiến, được mọi người can ngăn nên nhóm của Thiện bỏ đi.
Sau khi rời quán, nhóm Thiện gọi điện thoại rủ Lâm Thành Phúc đến giúp trả thù.
Nhận lời, Thanh Phúc mang theo một khẩu súng.
Ngắn rồi cùng nhóm của Thiện cầm nhiều dao tự chế quay lại quán để tìm nhóm Phúc trả thù.
Thấy nhóm của Văn Phúc còn hát, Thiện dùng dao tự chế đuổi tấn công Phúc, khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Còn Thanh Phúc dùng súng ngắn mang theo bắn nhiều phát chỉ thiên để thị uy.
Khi công an nhận tin báo đến hiện trường, cả hai nhóm mới dừng gây rối.
Văn Phúc được người dân đưa đi cấp cứu, bệnh viện kết luận tỷ lệ thương tích.
12%.
Chém nhầm người tại quán nhậu và hỗn chiến ở thành phố Thủ Đức.
Vừa qua, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã đưa về làm việc gần 30 đối tượng của cả hai nhóm liên quan vụ hủy hoại tài sản, đánh người gây thương tích xảy ra tại quán nhậu ở phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức và hỗn chiến trên đường Lê Văn Việt.
Trước đó khoảng 22 giờ ngày 9 tháng 6, lãnh đạo công an thành phố Thủ Đức nhận được tin báo có hai nhóm thanh thiếu niên cầm hung khí đuổi nhau trên đường Lê Văn Việt và sự việc.
Nhân viên cùng thực khách tại quán ốc đêm trên đường Hoàng Hữu Nam, khu phố Mỹ Thành, phường Long Thạnh Mỹ bị một nhóm đối tượng đến hành hung vô cớ, dùng hung khí khiến hai người bị thương và hủy hoại một số tài sản của quán.
Ngay trong đêm, đội cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã xuống hiện trường phối hợp với công an phường Long Thạnh Mỹ tiến hành điều tra truy xét.
Đến sáng 11 tháng 6, công an đã đưa được gần 30 đối tượng về cơ quan điều tra làm việc, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Qua điều tra ban đầu xác định, nguyên nhân bắt nguồn từ mâu thuẫn trong xã hội giữa hai thanh niên.
Cụ thể, đối tượng Trần Gia Bảo, sinh năm 2003, quê tỉnh Trà Vinh, có hành động nẹt bô xe trước quán cà phê số 33 ở khu phố 3, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức để khiêu khích chủ quán là Phan Thanh Hùng, sinh năm 1999, ngụ khu phố 4, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, dẫn đến mâu thuẫn giữa Bảo và Hùng.
sau đó nguyễn thành nhân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1991, ngụ phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đứng ra dàn xếp cho hai bên.
Khoảng 19 h ngày 9 tháng 6, Nhân hẹn Bảo đến quán cà phê Ba Ba để nói chuyện.
Bảo cùng nhóm bạn 6 người chưa rõ lai lịch mang theo hung khí đến.
Thấy nhóm Bảo đông nên nhóm Nhân bỏ chạy.
Sau đó Bảo điện cho Tiến trong nhóm Nhân hẹn ra ngã ba Mỹ Thành, phường Long Thạnh Mỹ để tiếp tục giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng nhóm Nhân không đến.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, nhóm Nhân gồm Tiến, Luân.
Nhân Nhỏ, Thanh Huy, Tú, Khoa chưa rõ lai lịch và khoảng 20 đối tượng khác mang theo bao hung khí như dao, mã tấu đi tìm nhóm của Bảo.
Nghĩ rằng nhóm của Bảo hay nhậu tại quán ốc đêm nằm trên đường Hoàng Hữu Nam nên cả nhóm tìm đến đây.
Lúc này trong quán đang có các anh Tạ Hậu, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Võ Văn Chỉnh sinh năm 1999, quê tỉnh Khánh Hòa và một số người bạn đang ngồi ăn ốc.
Nhóm Nhân tưởng những thực khách này là nhóm của Bảo nên đã dùng hung khí, bom xăng và đánh, dùng hung khí làm anh Hậu và anh Chỉnh bị thương.
Ngoài ra, các đối tượng nhóm Nhân còn đập phá làm hư hỏng một số tài sản trong quán, thiệt hại khoảng 21 triệu đồng.
Những người có mặt trong quán bỏ chạy tán loạn, hai cô gái không kịp chạy, chỉ biết ôm nhau giữa vòng vây.
Nhóm đối tượng tiếp tục đập phá đồ đạc, ném bom xăng vào trong quán trước khi lên xe bỏ đi.
Hai nạn nhân bị thương, gục tại quán được.
Đi cấp cứu ngay sau đó.
Người vô tình là nạn nhân cho biết.
Chúng tôi đang ngồi ăn trong quán thì nhóm người này xông vào, dùng hung khí vung loạn xạ khiến tôi và một người bạn bị thương.
Chúng tôi không quen biết và cũng không có mâu thuẫn gì với những người này.
Sau khi đi khỏi quán ốc, nhóm Nhân biết mình đã đánh nhầm người trong quán nên tiếp tục đi tìm nhóm Bảo.
Khi cả nhóm đang trên đường Lê Văn Việt, phường Tăng Nhơn Phú A thì phát hiện nhóm Bảo nên hai bên xông vào rượt đuổi đánh nhau.
Sau đó bỏ chạy tán loạn.
Hậu quả Lê Thanh Huy, nhóm của Nhân và Phạm Phi Long, nhóm của Bảo bị thương tích đang điều trị tại bệnh viện.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua hung khí trên mạng xã hội Facebook rồi mang về nhà cất giấu.
Khi có mâu thuẫn trong cuộc sống thì lấy đi đánh nhau.
Các đối tượng không có hoạt động bảo kê theo kiểu xã hội đen mà chỉ do nhìn nhầm người.
Trung tá Mai Trọng Hạnh, Phó Công an tp Thủ Đức cho biết, vụ việc trên xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Bảo và Hùng.
Sau đó các đối tượng hai bên đã.
Gọi thêm nhiều đối tượng là bạn bè, mối quan hệ quen biết để tụ tập đi đánh nhau.
Khi vào quán ốc, các đối tượng đã nhìn nhầm người, xác định không đúng mục tiêu nhưng vẫn có hành động đánh hai người khác bị thương và đập phá quán.
Đây là hành động côn đồ, cơ quan điều tra sẽ xử lý nghiêm khắc để răn đe, giáo dục chung trong xã hội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định hai nhóm không phải là băng nhóm giang hồ, không phải là băng nhóm bảo kê.
Đối tượng Lê Thanh Huy bị thương cũng không phải là sinh viên như một số báo và các trang mạng xã hội đã thông tin, mà là người bên nhóm của Nhân.
Công an tp Thủ Đức đang lấy lời khai các đối tượng để làm rõ, củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Công an cũng thu giữ nhiều hung khí của hai nhóm.
Qua kiểm tra, những thanh niên này chưa có tiền án tiền sự, đa số các đối tượng đã nghỉ học, không có việc làm ổn định nên thường xuyên rủ rê đi gây chuyện đánh nhau.
Hiện Công an thành phố Thủ Đức đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại đang bỏ trốn, đề nghị các đối tượng có liên quan hãy nhanh chóng đến cơ quan công an trình diện.
Vụ nhóm thanh niên hỗn chiến ở quán ốc, lạnh người lời kể nhân chứng.
Vụ việc khiến hai người bị chém gây thương tích và được người dân đưa đi cấp cứu. Nhiều bàn ghế, ly chén của quán cũng bị nhóm thanh niên đập phá trước khi rời đi.
Có mặt tại quán nhậu, nhiều nhân viên chết bàng hoàng khi nhớ lại cảnh hàng chục thanh niên.
Cầm dao phóng lợn, mã tấu, bom xăng xông vào quán.
Bà Hát, 65 tuổi, nhân viên quán cho biết, thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều thực khách đang ngồi ăn uống, bất ngờ hàng chục thanh niên đi xe máy chạy tới quán.
Cầm dao phóng lợn, mã tấu xông vào đuổi và ra tay, khiến thực khách bỏ chạy tán loạn vào khu vực bếp và nhà vệ sinh.
Bà Hát kể lại.
Ai bỏ chạy là bị bọn họ đuổi chém, tôi già rồi mà họ cũng không tha. Sống từng ấy năm, đây là lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này nên rất sợ.
Một nhân viên khác của quán nhậu là D, 25 tuổi cho biết, nhân viên quán nhậu không có mâu thuẫn với ai, những thực khách bị đuổi chém là sinh viên, còn trẻ.
Thưa quý vị, vụ hỗn chiến diễn ra bất ngờ khiến tất cả mọi người có mặt tại quán nhậu không kịp trở tay.
Rất may là vụ việc chưa có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành vi man dợ của nhóm thanh niên này cần có hình phạt thích đáng mang tính răn đe.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, nếu để sự hiếu thắng và tính côn đồ lấn át sẽ dẫn đến những hậu quả không thể kiểm soát.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa tin về vụ việc sau khi có những cập nhật tiếp theo từ phía cơ quan chức năng. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.